Sau 4 năm triển khai cho vay đóng tàu theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Hiện các ngân hàng ở Phú Yên đang gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình thu hồi nợ.
Một số khách hàng thì đã bỏ tàu và để lại gánh nặng nợ xấu cho các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Phú Yên, thì nợ xấu của các khoản cho vay đang có xu hướng tăng cao.
Đến nay, các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã ký 24 hợp đồng tín dụng cho vay đóng mới.
Nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67 với số tiền cam kết 281,7 tỷ đồng.
Đã giải ngân 280,9 tỷ đồng, thu nợ 10,2 tỷ đồng, dư nợ đến nay là 270,8 tỷ đồng.
Trong đó cơ cấu kỳ hạn trả nợ là 1,7 tỷ đồng, nợ xấu 30,8 tỷ đồng.
Tại vì chi phí thì cao mà cái thu nhập thì hàng năm hàng cạn kiệt.
Tu bổ máy móc bóng dây nợ này kia nọ là nói vậy chứ một năm phải mất trong dần lứ.
Là khoảng 300 hoặc 400 triệu.
Ngoài những con tàu như ông Công, một số ngư dân có tâm lý không làm được thì giao tàu lại cho ngân hàng.
Ngân hàng nhận tàu coi như ngư dân không còn nợ.
Một số tàu hoạt động có hiệu quả nhưng khất lần không trả nợ vay ngân hàng.
Không hợp tác khi ngân hàng đôn đốc thu hồi nợ.
Tới chúng tôi cũng sẽ có cái ý cũng tham khảo một số tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh là có cái biện pháp mạnh đối với những trường hợp.
Mà vắng coi như không về các cái cảng đã đăng ký ở địa phương mình thời gian dài.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Phú Yên, sau quá trình thực hiện.
Những khó khăn vướng mắc đang dần lộ rõ, cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị mới có thể giải quyết được.
Theo đó, các cơ quan liên quan tiếp tục quan tâm hỗ trợ các ngân hàng.
Trong việc xử lý tài sản bảo đảm theo quy định.